Hạn hán đã gây ra sụt lún, sạt lở, thiếu nước ngọt, xâm nhập mặn và ảnh hưởng không nhỏ đến sản xuất nông nghiệp.
Đang diễn ra ngày càng nghiêm trọng hơn so với nhiều năm trước.
Theo đó, Cà Mau là tỉnh luôn bị ảnh hưởng nặng nề nhất trong vùng.
Đến thời điểm hiện tại, mực nước trong các hệ thống kênh rạch vùng ngọt của tỉnh Cà Mau đều bị khô cạn.
Thực tế không chỉ phương hại đến sản xuất nông nghiệp mà còn ảnh hưởng đến kết cấu các công trình.
Giao thông thủy lợi và hàng chục nghìn hộ dân đang sống trong cảnh.
Thiếu nước sinh hoạt, hàng chục nghìn hecta cây ăn trái, hoa màu, tôm, cá, lúa.
Đang thiếu nước tưới tiêu ngày càng thêm trầm trọng.
Qua thống kê của tỉnh Cà Mau, toàn tỉnh đã có hơn 42.000 hectare diện tích lúa, hoa màu của người dân bị thiệt hại.
Trong đó hơn 18.000 hectare các trà lúa đông xuân vùng ngọt bị thiệt hại trên 70%.
Hectare lúa trên đất nuôi tôm bị xâm nhập mặn sớm thì gần như bị thiệt hại trắng.
Do cái hạn mặn đến sớm thì đối với các cái trà lúa thì phải nói là thiệt hại rất là đáng kể.
Đặc biệt là cái vụ lúa trên đất nuôi tôm.
Thì đã mất trắng.
Tuy nhiên đến giờ này hiện nay thì về sản xuất cũng ảnh hưởng một số màu do thiếu cái nước tưới.
Trong khi đó, tại huyện Trần Văn Thời là nơi có diện tích đưa màu xuống ruộng lớn nhất của tỉnh Cà Mau.
Và là nguồn thu nhập chính của bà con nơi đây.
Với tổng sản lượng hoa màu hàng năm hơn 1.000 tấn.
Nhưng trong mùa đại hạn này thì việc trồng màu của người dân vốn ở vùng sông nước.
Lại trở nên khó khăn hơn vì thiếu nước.
Đối với tỉnh Cà Mau thì mặc dù tỉnh Cà Mau là một trong những tỉnh có cái lượng mưa là lớn cao nhất cả nước.
Nó khoảng cỡ dao động từ 2.400 đến 3.000 mm năm.
Tuy nhiên về cái lượng mưa này đối với tỉnh thì không sử dụng bao nhiêu.
Đến mùa mưa thì do ngập úng cho nên là cái lượng mưa này phải tiêu nước ra ngoài.
Mà trái lại thì khi tới mùa khô thì sản xuất là rất là cần nước.
Mà mình lại là trước nắng hạn thế này, thời tiết cực đoan thế này thì đó.
Tại rẫy trồng màu của ông Nguyễn Văn Hùng thuộc ấp 4, xã Trần Hợi, huyện Trần Văn Thời.
Là một trong những nông hộ chuyên trồng màu quanh năm và cuộc sống của ông chủ yếu bám víu vào vụ màu là chính.
Nhưng mùa khô năm nay do nắng hạn gây gắt nên thiếu nước tưới tiêu.
Ông phải thu hẹp lại khoảng 2/3 diện tích trồng màu.
Không chỉ riêng hộ ông Hùng mà còn nhiều bà con nông dân ở đây thất thu từ vụ màu này.
Ít nhất cũng vài chục triệu đồng.
Nói chung là gia đình tôi thì cũng trồng nhiều.
Đất lắm mà bất lợi là do hạn hán, là giờ là nguồn thu là ví dụ như năm nay là không có được bằng mọi năm mà.
Cây trồng là mất rất là tốn phân thuốc rồi nước bơm từ trong nhà bơm ra để cứu vãn cái cây thơm này để mùa sau mới có giống để trồng.
Vùng đất này hoàn toàn phụ thuộc vào thiên nhiên hết.
Nước sông nó khô thì cũng bà con bó tay cũng đâu làm gì.
Cũng chỉ bơm nước giếng ra rồi đi tưới thôi.
Nói chung thì bà con cũng chủ.
Động rất nhiều mà cũng phụ thuộc nên là cũng gặp nhiều khó khăn tại đây là bị động nhiều.
Năm nay toàn thể bà con đây mình cũng chủ động xuống giống sớm để thu hoạch sớm để kịp xuống vụ màu.
Cũng do thời tiết nó khắc nghiệt nên là khi thu hoạch lúa xuống màu xong cái nước nó khô hạn.
Nên là có ảnh hưởng tới năng suất màu lúa này.
Kênh rạch khô cạn, thiếu nước tưới tiêu làm ảnh hưởng lớn đến năng suất lúa và hoa màu.
Nhưng đến khi thu hoạch.
Bà con nông dân phải tốn thêm một khoản chi phí khá lớn để thuê xe máy chuyên chở những mặt hàng nông sản đi bán.
Còn nếu để thương lái vào tận nơi thu mua thì họ phải trừ tiền chuyên chở mỗi ký ít nhất 200 đồng.
Tình cảnh này nông dân thiệt hại kép và cũng không biết kêu cùng ai.
Tình hình khô hạn năm nay đến với huyện Trần Văn Thời nói chung, trong đó có xã Trần Hợi nói riêng.
Thì nó đã làm ảnh hưởng đến sản xuất trực tiếp của người nông dân.
Trong cái sản xuất lúa thì cái diện tích mà bị ảnh hưởng thiếu nước.
Thì nó đã làm ảnh hưởng giảm cái năng suất, rồi giảm cái thu nhập của nhân dân.
Trước đây thì chở bằng đường thủy.
Sau này thì không có được cái lượng nước mà không đảm bảo khô hạn.
Thì nó tăng lên cái chi phí.
Phải tốn một cái thêm một phần nữa là thuê người để vận chuyển ra tới cái địa điểm mà thương lái thu mua.
Cũng trong thời điểm này, tỉnh Cà Mau có hơn 20.
850 hộ thiếu nước sinh hoạt, làm ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống sinh hoạt của bà con nơi đây.
Tại hộ gia đình ông Võ Văn Bân ở ấp Vồ Dơi, xã Trần Hợi, huyện Trần Văn Thời.
Trước ông đã chủ động đào ao trữ nước mưa để sử dụng trong sinh hoạt nhưng vẫn không có hiệu quả.
Vì vùng đất này ảnh hưởng lượng phèn quá cao.
Ông lại tiếp tục đóng cây nước ngầm với hy vọng tìm được nguồn nước ngọt.
Nhưng giờ đây gia đình ông luôn trong cảnh thiếu nước sinh hoạt.
Phải mua nước lọc từng bình để uống và nấu ăn. Bởi vì cái nước có phan lên cái vùng này thì có những cây xài được, còn những cây xài không được. Chẳng hạn như của tôi ở đây thì bây giờ nếu muốn xài cái nước này thì chỉ có cái là bơm lên rồi tắm rửa thôi, chứ nấu ăn thật sự đi mua người ta không.
Không có dám nấu ăn được, vì nấu lên nó có một cái mùi với cái màu nó ngộ lắm, nó không phải như cái nước người ta. Không chỉ riêng hộ ông Bân.
Mà gần như hàng chục nghìn hộ trong khu vực huyện Trần Văn Thời, Thới Bình.
Luôn gặp khó khăn trong việc nước sinh hoạt.
Trước mắt, Cà Mau đang triển khai phương án hỗ trợ phương tiện, công cụ.
Để người dân trữ nước đối với hộ nghèo, gia đình chính sách.
Và những hộ đặc biệt khó khăn về nước sinh hoạt sống riêng lẻ.
Giải pháp này chỉ giúp giải quyết được khoảng 8.000 hộ.
Số hộ dân còn lại trên 65% thiếu nước sinh hoạt phải tự liệu mình trong mùa đại hạn.
Trong đó nó tập trung vào 4 nhóm đối tượng.
Thứ nhất là các công trình cấp nước tập trung đã xây dựng nhiều năm nó xuống cấp.
không đủ khó khăn
Không đủ khả năng phục vụ trong cái mùa hạn hán.
Cái nhóm thứ hai là cái nhóm phân tán nhỏ lẻ.
Nhóm thứ ba là nhóm khu vực đông dân cư tập trung nhưng mà chưa có công trình cấp nước.
Nhóm thứ tư là nhóm gần công trình cấp nước tập trung nhưng mà cái đường ống, tuyến ống của mình nó kéo chưa tới.
Hạn hán không chỉ gây thiệt hại cho cây trồng vật nuôi, thiếu nguồn nước sinh hoạt của người dân.
Mà còn gây ra nhiều vụ sạt lở đất ở các tuyến lộ giao thông.
Qua rà soát mới đây, trên địa bàn Cà Mau có hơn 1.000 vị trí đường giao thông bị sụp lún, sạt lở.
Với tổng chiều dài gần 22 km.
Trong đó tập trung chủ yếu trên địa bàn huyện Trần Văn Thời.
Có những gia đình đến nay vẫn chưa hết bàng hoàng về sự cố sụt lún này.
Vì chỉ trong vài phút, những căn nhà của họ đã nằm dưới độ sâu hơn 2 mét và bị hư hỏng hoàn toàn.
Tôi nghe cái thiết là gầm gầm.
Tôi ở tuốt đằng sau có chạy lên thì thấy cái nhà nó sụp rồi la làng lên.
Nhỏ chạy cúp cầu dao sợ nó phựt rồi nó cháy nhà dưới.
Chạy cúp cầu dao xuống thì vừa cúp cầu dao chạy ra, hai má con chạy ra thì ở nhà mất tiêu rồi.
Còn miếng thiết không à.
Tiếp tục bị sụt lún, gây ảnh hưởng lớn đến lưu thông trên toàn tuyến.
Thì hiện nay tuyến đường huyết mạch về trung tâm xã Khánh Bình Tây coi như bị cô lập hoàn toàn.
Trên lộ thì bị sụt lún nhiều đoạn, nhiều chỗ, nhiều nơi, rất là khó đi, nguy hiểm.
Còn dưới kênh rạch thì không còn nước để vận chuyển.
Do đó đây là cũng là một điều hết sức là khó khăn cho người nông dân.
Ngoài ra thì việc mà sụt lún cái hạ tầng về lộ giao thông nông thôn.
Cũng như là những cái trục đường chính rồi tuyến đê biển và cũng ảnh hưởng rất là lớn.
Khi mà khắc phục thì cái đòi hỏi là cái kinh phí tốn kém rất là nhiều.
Còn tại lâm phần rừng tràm U Minh Hạ với tổng diện tích hơn 43.000 hecta.
Thì đã có trên 34.000 hecta báo cháy cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Trữ lượng nước trong rừng tràm U Minh Hạ để phục vụ cho công tác phòng cháy chữa cháy rừng hiện tại.
Gần như bị cạn kiệt hoàn toàn.
Ứng phó trước tình hình trên, ngành chức năng tỉnh Cà Mau đang thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp.
Trong đó chú trọng tăng cường phương tiện, lực lượng ứng trực trên các chòi canh lửa.
Để kiểm soát kịp thời khi có cháy xảy ra.
Chỉ đạo cho các chủ rừng và các địa phương là xây dựng phương án rồi thực hiện các công việc.
Để các hộ dân ở trong rừng là ký cam kết để chấp hành các quy định về phòng cháy chữa cháy rừng.
Và sẵn sàng tham gia các nhiệm vụ về phòng cháy chữa cháy, không để xảy ra cháy.
Đấy là cái mục tiêu của chúng ta.
Còn nếu mà giả sử nó có xảy ra cháy thì có cái lực lượng tại chỗ để dập tắt ngay, không cho nó cháy lan.
Hiện nay, nhiều tỉnh ở đồng bằng sông Cửu Long đang phải gồng mình chống chọi với tình trạng hạn hán.
Và xâm nhập mặn đang diễn ra ngày càng gay gắt.
Thì tại tỉnh Bạc Liêu, nhờ chủ động triển khai đồng bộ các giải pháp ứng phó.
Nên đến thời điểm này, sản xuất của người dân vẫn đảm bảo an toàn và chưa bị ảnh hưởng của hạn mặn.
Trong đó mô hình tưới ướt khô sen kẽ của nông dân xã Vĩnh Hưng, huyện Vĩnh Lợi được phát huy có hiệu quả.
Với ưu điểm tiết kiệm nguồn nước tưới, chi phí đầu tư thấp và năng suất cao đang tiếp tục được nhân rộng.
Đây là mô hình thích ứng tốt trong thời điểm hạn mặn.
Mình có cái trạm bơm.
Khi mà ở trên thông báo về đó, ở huyện thông báo về là nước mặn.
Báo cho mình trước cỡ một tuần lễ nó gần tới rồi thì mình đắp mình đưa lên.
Thành ra hầu như lúa mình từ cái lúc mà mình có cái cánh đồng lớn của mình.
Rồi có trạm bơm, đầu tư trạm bơm rồi nè.
Tới đến bây giờ thì mình không có bị cái trường hợp mà nhiễm mặn trên ruộng là coi như không bị.
Và ở đây thì mình làm là ba vụ.
rút kinh nghiệm từ đợt hạn mặn hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu
Huyện Vĩnh Lợi đã triển khai công tác ứng phó ngay từ đầu mùa khô.
Năm nay, tỉnh đã chủ động điều chỉnh lịch thời vụ.
và giảm hơn 5.400 hectare lúa đông xuân tại các vùng.
Có nguy cơ thiếu nước, đồng thời tăng cường các giải pháp bảo vệ các diện tích lúa đông xuân.
Trong đó khuyến cáo người dân áp dụng các biện pháp tưới nước tiết kiệm.
Trong trường hợp xấu, tỉnh sẽ đắp 380 đập tạm để bơm chuyền trữ nước ngọt.
Bảo vệ cho các trà lúa không để xảy ra thiệt hại.
Kiểm tra các cái cống để có giải pháp cụ thể như là đắp xuống cát.
Để ngăn không cho nước mặn xâm nhập vào.
Thường xuyên đo độ mặn.
Rồi cảnh báo cho bà con khu vực.
Các cái điểm mà có nguy cơ xâm nhập mặn đó.
Để khuyến cáo bà con cách bơm.
Rồi kỹ thuật để bơm xả làm sao cho đảm bảo không để nhiễm mặn vào lúa.
Thì qua đó thì công tác phòng chống hạn mặn đạt hiệu quả.
Những năm gần đây, việc kiểm soát nước trong mùa khô hạn.
Phục vụ cho trồng lúa và nuôi trồng thủy sản của người dân.
Ở vùng giáp ranh hai tỉnh Bạc Liêu và Sóc Trăng.
Luôn gặp khó khăn do nước mặn xâm nhập.
Giờ đây người dân ở đây đã an tâm sản xuất.
Vì công trình cống âu thuyền Ninh Quới vừa hoàn thành đi vào hoạt động.
Giúp điều tiết nước và đảm bảo hài hòa giữa hai vùng mặn ngọt.
Theo người dân xã Ninh Quế.
Từ khi cống âu thuyền Ninh Quới đưa vào vận hành từ đầu mùa khô đến nay.
Đã giúp người dân chủ động được nguồn nước và an tâm hơn trong sản xuất.
Đưa vào cái âu thuyền hoạt động thì hiện nay cái điều tiết nước giữa hai bên.
Hiện nay rất là tốt.
Do đó cái mặn đối với năm nó không đáng kể, tức là phối hợp rất là tốt.
Do đó cái trà lúa Đông Xuân 2019.
Thì cái năm thì đều do điều tiết nước đó thì cái hiệu quả rất là cao.
Qua hơn một năm cống Âu thuyền Ninh Quới đi vào vận hành.
Đến nay, vùng ngọt hóa của tỉnh Bạc Liêu và một phần của tỉnh Sóc Trăng.
Luôn đảm bảo đủ nước và chưa bị ảnh hưởng bởi tình trạng xâm nhập mặn.
Đặc biệt, công trình đã giải quyết tranh chấp mặn ngọt.
Từ việc trồng lúa và nuôi tôm của người dân các địa phương.
Từ nhiều năm qua.
Thì cái này là cái mà xung đột của nhiều năm nay mà chúng ta không giải quyết được.
Thì khi có cái âu thuyền Ninh Quế thì gần như chúng ta kiểm soát hoàn toàn.
Vùng mặn cũng đủ nước để sản xuất lúa, sản xuất tôm.
Còn vùng ngọt hoàn toàn kiểm soát được giữ nước ngọt để mà sản xuất lúa.
Thì hiện nay có thể nói là bà con của Sóc Trăng.
Rất yên tâm khi có cái âu thuyền Tân Quới này.
Trong nhiều năm qua, Cà Mau là tỉnh duy nhất của đồng bằng sông Cửu Long.
Không thể tiếp cận được nguồn nước.
Từ thượng nguồn đổ về.
Nhưng mùa khô năm 2019-2020, hạn hán lại đến sớm.
Ngày càng gây gắt và kéo dài.
Nên tất cả các tuyến kênh rạch trong vùng ngọt quá đều bị khô cạn.
Địa phương luôn phải đối diện với ba thách thức rất nghiêm trọng.
Là thực trạng sạt lở sụt lún đất, thiếu nguồn nước cho sản xuất.
Và nước sinh hoạt cho người dân.
Theo đó, từng địa phương trong khu vực cũng đã và đang đề ra nhiều giải pháp.
Để ứng phó và thích nghi với tác động của biến đổi khí hậu.
Nhưng vấn đề này hiện nay.
Đang còn là thách thức.